Hôm nay là ngày trọng đại của gia đình bà Nguyễn Thị Hoa, căn nhà tình thương cấp 4 vừa hoàn thành được chính quyền địa phương trao cho bà.
Sau gần 20 năm sống dưới chân cầu sông Vệ, căn nhà bị nước lũ cuốn trôi, năm nay gia đình bà Hoa được đón Tết trong ngôi nhà mới ấm cúng.
Tết năm nay gia đình bà sẽ đủ đầy hơn trước, niềm vui rạng ngời trên khuôn mặt bà cùng các con nhỏ.
Thương bây giờ về cho em bánh Tết về nhà mới đó, ăn Tết đó. Mừng hơn năm ngoái hơn. Giờ để xin cho xin cái mua cái giường mà cho con em mà đó Tết đó, quà nữa đó, ăn Tết vui, có nhà mới rồi mà ăn nuôi con đó, vợ chồng nữa.
Những ngày cuối năm, bà Nguyễn Thị Phú gói bánh tét chuẩn bị mâm cỗ cúng tổ tiên.
Ở cái tuổi 82, bà vẫn muốn tự tay gói bánh tét để cảm nhận ấm áp hơn Tết truyền thống của dân tộc.
Và niềm vui được nhân đôi với cụ bà khi đón Tết trong căn nhà mới vừa kịp hoàn thành sau những cơn lũ dữ.
Với bà, đón Tết trong ngôi nhà mới ấm cúng, sum vầy cùng con cháu là niềm an ủi lớn nhất ở tuổi xế chiều.
Nó về chứ, nó về thì nó cho nó về nó cũng ăn uống với bà thì cũng vui vẻ. Còn nó đứa nào nó mất học hành thì thôi, đứa nào nó rảnh rỗi thì nó về với bà ít thời gian.
Bữa và bữa gì đâu. Thấy vui vẻ mừng rỡ thế thôi.
Bây giờ biết nói thôi, giờ thì cũng nhờ quý cấp, nhờ tất cả ủng hộ giúp đỡ cho tôi nhà nọ.
Sau những đợt mưa lũ, hàng trăm gia đình vùng lũ Quảng Ngãi rơi vào cảnh trắng tay.
Ở vùng rốn lũ, nhân dân bắt tay vào khôi phục sản xuất, ổn định cuộc sống.
Những ngày Tết đến, bà con ở đây vẫn chuẩn bị đón Tết sum vầy cùng gia đình, người thân.
Hoa tươi mâm cỗ cũng đủ đầy để cúng tổ tiên ông bà. Chính quyền địa phương, các đơn vị về vùng lũ san sẻ khó khăn với đồng bào.
Gần 3.000 suất quà Tết cùng nhiều hỗ trợ kịp thời giúp bà con vùng lũ bớt lo toan, vơi đi những nhọc nhằn để đón năm mới ấm áp hơn.
Sự chăm lo của chính quyền của địa phương thì Tết năm nay tôi ăn Tết thấy rất là vui vẻ, phấn khởi.
Cũng nhờ tất cả ở trên hết nhà nước có làng quan tâm giúp đỡ.
Sau cái đợt lũ vừa rồi thì huyện cũng hết sức là tập trung ưu tiên cho những cái đối tượng chính sách, những người nghèo mà rất khó khăn trong cái cuộc sống, thì huyện cũng kịp thời hỗ trợ kinh phí rồi quà Tết. Muốn của huyện thì mọi người nghèo.
Mọi đối tượng chính sách trong dịp Tết năm nay là phải ấm cúng, phải no đầy đủ, không bất kỳ một gia đình nào mà thiếu đói trong dịp Tết. Một năm mới đến, sắc xuân tràn ngập khắp nơi.
Dù còn khó khăn bộn bề nhưng người dân vùng lũ Quảng Ngãi vẫn lạc quan tin yêu.
Họ đón mừng năm mới cùng nhiều hy vọng, niềm tin về cuộc sống tốt hơn, bình an đến với mọi người, mọi nhà.